các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vô cùng của làn sóng Covid-19. Và người dân thủ đô ơi, chúng ta có thể hoàn toàn tự tin rằng chúng ta sẽ vượt thoát khỏi con số khủng khiếp này.
Mặc dù hiện nay ca mắc đang vượt qua 2.700 ca mỗi ngày, thế nhưng toàn bộ kịch bản 5.000 thậm chí 7.000 ca cũng đang được thủ đô tính toán kỹ lưỡng.
Theo chuyên gia nhận định, Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch, số ca mắc sẽ tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, thay vì quan tâm đến số ca nhiễm tăng, thành phố nên tập trung vào số ca nặng và ca có nguy cơ để giảm tỷ lệ tử vong.
Hà Nội đã vượt ngưỡng hơn 2.700 ca mắc Covid-19 mới một ngày. Số nhiễm ghi nhận trong ngày tại thủ đô tiếp tục vượt các tỉnh khu vực phía Nam, đứng đầu cả nước.
Với số ca mắc tăng cao như vậy, thành phố liệu đã đến đỉnh dịch?
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội khẳng định, dịch đã lan rộng ở cộng đồng.
Đây chưa phải là đỉnh dịch bởi số ca mắc thành phố sẽ tiếp tục tăng.
Đặc biệt, bên cạnh việc đối phó với chủng Delta, chúng ta đã ghi nhận Omicron, được cho là có tốc độ lây lan rất nhanh.
Ngoài ra sắp tới là dịp cuối năm sẽ diễn ra nhiều cuộc liên hoan, họp hành, người dân cần chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Với nhu cầu đi lại, giao thương nhiều, số ca mắc không dừng lại ở đó, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng phân tích.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Việt Hùng, đây là việc khó tránh khỏi, chúng ta không thể kiểm soát được số ca mắc tăng, kể cả áp dụng các biện pháp mạnh.
Ví dụ tại tp hcm.
Các tỉnh phía Nam từng áp dụng chỉ thị 16, nhưng số ca mắc vẫn tăng cao do người dân vẫn phải đi làm, vẫn phải sinh hoạt, mua sắm.
Tuy nhiên, đây không phải là vấn đề quá lo ngại bởi F đa số là nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Chúng ta không nên quan tâm nhiều đến số ca hôm nay bao nhiêu, tăng cao như thế nào, nên tập trung vào số ca nặng, ca tử vong.
Chúng ta không khống chế được ca mắc, chỉ khống chế được ca tử vong, Phó giáo sư tiến sĩ Hùng nhận định.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hùng, ngành y tế cần phân tích.
Các ca tử vong thuộc đối tượng nào, đã tiêm vaccine hay chưa và phân tích nguyên nhân tử vong.
Có phải tử vong do tiếp cận y tế muộn, điều trị muộn hay không, từ đó có những biện pháp điều chỉnh nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Trở lại câu chuyện số ca mắc tăng, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng cho rằng Hà Nội đang có những điểm thuận lợi.
Đó là người dân đã được phủ vaccine dẫn đến tỷ lệ tử vong thấp.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tỷ lệ tử vong trên ca mắc của Hà Nội là.
Ngoài ra người dân đã được cách ly và điều trị tại nhà.
Trước kia chính quyền ngành y tế lo hết ăn ở, chỗ cách ly cho F0, F1, nếu chuyển sang cách ly điều trị tại nhà.
Thì sẽ giảm gánh nặng cho ngành y tế vì các ca chủ yếu nhẹ, không triệu chứng.
Đồng thời người dân nhiễm SARS-CoV-2 được điều trị tại nhà, sinh hoạt vẫn không bị đảo lộn.
Tâm lý thoải mái sẽ nhanh khỏi hơn, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội phân tích.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng cũng đề xuất, thành phố nên tăng số F được cách ly điều trị tại nhà.
Theo đó, quy định cách ly F0 F1 tại nhà cũng phải mở rộng.
Cụ thể hiện tại F điều trị tại nhà phải từ 1 đến 50 tuổi, không có các bệnh lý nền và đủ điều kiện cách ly.
Nhưng nên mở rộng thêm các đối tượng trên 50 tuổi không có bệnh nền và đủ các điều kiện cách ly.
Nhưng ông cũng nhấn mạnh, ngành y tế cần tăng cường khả năng thông tin.
Hướng dẫn cho người dân tự theo dõi sức khỏe tại nhà, đó là hướng dẫn.
Người dân tự xét nghiệm, tự theo dõi sức khỏe, phát hiện dấu hiệu trở nặng, phát thuốc và hướng dẫn sử dụng.
Cũng theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, dù chủng này hay chủng mới.
Chúng ta cần phải phát huy vai trò, trách nhiệm người dân trong công cuộc chống dịch để giảm gánh nặng cho ngành y tế.
Tuy nhiên, giao trách nhiệm cho người dân nhưng không bỏ rơi.
Phải đồng hành cùng họ sát sao để nắm được ca nguy cơ trở nặng, can thiệp kịp thời.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng hơn do số F ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, đa số người dân đều đã được tiêm vaccine nên số ca chuyển nặng ít hơn.
Ông Hải chia sẻ, mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 20 đến 30 ca F tình trạng nặng.
Đến nay bệnh viện đã tiếp nhận 200 đến 300 trường hợp, từ nặng đến nguy kịch.
Các bệnh nhân nặng đến nguy kịch đa số chưa tiêm vaccine, một số tiêm được một mũi, chủ yếu là người.
Tuổi từ 80 đến 90 và gần 100 tuổi có bệnh lý nền.
Theo ông Hải, việc cần làm bây giờ không phải là truy vết, không làm đồng loạt.
Mà nên tập trung vào các ca nặng, nguy kịch và các ca có nguy cơ để điều trị.
Đặc biệt là việc phát hiện sớm, đưa vào bệnh viện các ca nguy cơ để điều trị.
Giảm ca chuyển nặng và giảm tỷ lệ tử vong.
Ông Hải nhấn mạnh, với F nhẹ, không triệu chứng thì nên ở nhà tự cách ly, tự điều trị.
Họ được phát các gói thuốc do Sở Y tế cung cấp.
Những trường hợp như vậy chúng ta không cần.
Phải quá quan tâm nữa.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, hiện Bộ Y tế đã có hướng dẫn điều trị F0 tại nhà.
Thực tế nhiều nhà không đạt được những quy định đề ra như nhà cửa không được rộng rãi.
Lo ngại một người bệnh lây nhiễm thì những người khác là F1.
Ông Hải nói, tuy nhiên, tôi nghĩ chúng ta nên cho họ ở nhà, người nọ chăm người kia.
Theo dõi sát, phát hiện nguy cơ nặng.
Nếu đưa đến thu dung là gánh nặng cho ngành y tế.
Người bệnh không vui, nhân viên quá tải, chúng ta hoàn toàn có thể cho người bệnh ở nhà.
Tùy theo triệu chứng của người bệnh thay vì điều kiện chúng ta đặt ra.
Ông cũng cho rằng nên có nhiều đội y tế lưu động, y tế phường, y tế khu phố.
Để phát hiện chuyển nặng và đưa lên tuyến trên kịp thời.
Với số ca mắc mới vẫn liên tục tăng như hiện nay, Hà Nội nhiều khả năng sẽ phải đối mặt.
Với kịch bản 5.000 ca nhiễm mỗi ngày thay vì 2.000 ca như hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải.
Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 tại Đại học Y Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch Covid-19 hiện tại tại Hà Nội trở nên căng thẳng hơn.
Số lượng bệnh nhân F ngày càng nhiều, đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn, tuy nhiên khi số lượng F nhiều thì bệnh nhân nặng nhiều theo.
Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, hiện ngày nào cũng có từ 20 đến 30 ca trường hợp nhập viện.
Vì tình trạng nặng như vậy, cho đến nay, bệnh viện chúng tôi tiếp nhận gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Với số lượng bệnh nhân nặng điều trị như vậy cũng như các bác sĩ dự kiến.
Đây mới là giai đoạn 2 của bệnh viện.
Công suất tối đa của bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 có thể đạt từ 500 đến 700 giường bệnh.
Dự kiến 500 giường, tuy nhiên giai đoạn 2 bệnh viện đang điều trị cho 200 bệnh nhân.
Để đảm bảo chất lượng, có nguồn nhân lực và trang bị phù hợp, nếu thêm bệnh nhân nữa thì sẽ rất đông.
Trong số 200 F0 nặng mà có đến 40 đến 60 bệnh nhân thở máy là một con số rất lớn.
Khi đó khối lượng công việc của nhân viên y tế là vô cùng nhiều.
Không chỉ điều trị mà Kim chăm sóc luôn cho bệnh nhân.
Bởi các F vào viện điều trị đều không có sự hỗ trợ của người thân.
Toàn bộ sinh hoạt, điều trị do nhân viên y tế phụ trách.
Tết Nguyên đán cận kề, nhiều nhận định cho rằng số ca mắc sẽ tăng lên.
Bệnh viện đã chuẩn bị kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị f.
Trong đó có trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Các bệnh viện tại Hà Nội và một số bệnh viện khu vực miền Bắc.
Số lượng bác sĩ, học viên tại Đại học Y Hà Nội khá đông.
Chúng tôi đã dự kiến huy động các đồng nghiệp này đến hỗ trợ trong thời gian gần Tết.
Nếu số lượng và nhu cầu bệnh nhân nặng nhiều hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải cho hay.
Có ngày, nhân lực điều động chưa kịp đến, tôi cũng cảm thấy sức nóng nhất định.
Khi số lượng bệnh nhân thở máy nhiều hơn, bệnh nhân nặng nhiều nữa.
Một số nhân viên thấy sức nặng, nóng của nó.
Chúng tôi thường xuyên giữ liên lạc với trường Đại học Y Hà Nội.
Với bệnh viện cơ sở 1 để điều động nhân lực một cách kịp thời nhất.
Tết Nguyên đán sắp tới.
Chúng ta vẫn có một số hoạt động vui chơi ngày Tết.
Có thể thấy rằng khi Covid-19 xảy ra.
Chúng ta nên sống chậm hơn một tí cũng là hay.
Ở với gia đình cũng là chuẩn mực.
Mọi người hoàn toàn có thể có một cái Tết vui vẻ đầm ấm trong chính gia đình của mình.
Để phòng tránh dịch, chúng ta có thể gọi điện chúc Tết.
Và các biện pháp chúc Tết từ xa.
Thay vì lại tập trung tại khu vui chơi nào đó rất đông người.